Một số trang mạng xã hội đã đăng tải những thông tin về tình hình ô nhiễm môi trường.
Ở xã vùng cao Xích Thổ, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã cùng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Ninh Bình.
Ubnd huyện Nho Quan đến xã Xích Thổ để tìm hiểu.
Đây là thung súa nơi công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghệ Hạ Long.
Đặt nhà máy xử lý phế thải cao su và plastic.
Nơi đây chỉ có đá lộ đầu vốn bỏ hoang từ nhiều năm.

đặt nhà máy xử lý phế thải cao su và plastic